Bộ Y tế vừa xác nhận thông tin về một trường hợp trẻ tử vong sau khi tiêm vaccine Combifi.
Tại huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội. Tuy nhiên là hiện chưa thể đưa ra được nguyên nhân tử vong.
Trước đó, sáng 9 tháng 1, cháu bé 70 ngày tuổi ở thôn Phú Lễ, xã Cần Kiệm, Thạch Thất, Hà Nội.
Được đưa đi tiêm phòng vaccine 5 trong 1 Combi 5 tại trạm y tế xã.
Sau khi tiêm về, bé sốt, được gia đình cho uống thuốc hạ sốt.
Đến dạng sáng hôm sau, mùng 10 tháng 1, cháu bé có biểu hiện bất thường, chảy máu mũi.
Và được gia đình đưa đến trạm y tế xã cấp cứu rồi chuyển lên bệnh viện đa khoa Thạch Thất.
Nhưng bé đã không qua khỏi. Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành giám định pháp y tìm nguyên nhân tử vong.